Mới đây, hiệu trưởng trường tiểu học, trung học cơ sở huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang đã bị đình chỉ công tác do không cho lãnh đạo huyện mượn điểm trường làm điểm test nhanh.
Theo thông tin trước đó, lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện nhận chỉ đạo khẩn của lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Thuận yêu cầu cho mượn tạm điểm trường này để làm nơi test nhanh COVID-19, đón người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về.
Khi lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo trao đổi với hiệu trưởng trường thì vị này không đồng ý cho mượn.
Theo vị hiệu trưởng, trước đó trường đã được trưng dụng làm cơ sở cách ly tập trung, vừa mới trả lại.
Cạnh đó, nhà trường cũng vừa tu sửa cơ sở vật chất, vệ sinh trường lớp để sẵn sàng đón học sinh nên không muốn cho mượn.
Thay vào đó, ông đề nghị lãnh đạo chọn điểm trường khác hoặc phải có văn bản chỉ đạo mới thực hiện.
Sau khi bị đình chỉ công tác, Ủy ban Nhân dân huyện cũng ra quyết định giao cho hiệu phó trường này đảm nhiệm công tác chung của đơn vị.